Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Vừa phối hợp với các lực lượng chức năng triệt phá thành công chuyên án ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ gần 2 kg heroin.
Vào tối ngày 27 tháng 3, tại khu vực quảng trường thuộc tổ 2 phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với các lực lượng.
Bắt quả tang đối tượng La Đức Thuận, chú tại huyện Trùng Khánh, thu giữ 5 bánh heroin có khối lượng gần 2 kg.
Thuận khai nhận số ma túy trên là do đối tượng Đàm Quang Hiến, chú thành phố Cao Bằng đưa cho Thuận để mang đi bán kiếm lời.
Thuận là đối tượng đã có 3 tiền án tiền sự về ma túy. Khám xét khẩn cấp chỗ ở hay được gọi là phòng trọ của Đàm Quang Hiến.
Tại tổ 6 phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng, thu giữ hơn 191 g heroin, hai cân điện tử cầm tay.
Ba điện thoại di động và một số đồ vật tài liệu có liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng ra lệnh giữ người và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đàm Quang Hiến và Hà Khánh Trâm, chú tại huyện Hòa An, sống cùng với phòng trọ.
Về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra.